Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Tiền Giang.
Về tình hình sản xuất chế biến nông sản trước ảnh hưởng của dịch bệnh ncov và phòng chống hạn mặn giảm nhẹ thiên tai.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường đánh giá cao.
Biểu dương những hoạt động mang lại hiệu quả của tỉnh Tiền Giang về việc tổ chức sản xuất, chế biến, tiêu thụ nông sản.
Và ghi nhận những kết quả bước đầu mà tỉnh Tiền Giang đạt được trong những hoạt động phòng chống hạn mặn, giảm nhẹ thiên tai.
Bộ trưởng khuyến cáo tỉnh Tiền Giang cần đúc kết những bài học kinh nghiệm và nhân rộng, hạn chế những thiệt hại.
Đến sản xuất và đời sống do thiên tai, dịch bệnh, tăng cường xúc tiến thương mại, kích cầu tiêu dùng trái cây.
Khuyến khích áp dụng khoa học công nghệ để thu hoạch quanh năm, có biện pháp chăm sóc cây trong mùa hạn mặn.